Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa tổ chức hội nghị tổng kết năm học 2019-2020.
Triển khai nhiệm vụ năm học 2020-2021 đối với khối giáo dục thường xuyên.
Trong năm học 2019-2020, gần 17 trung tâm giáo dục thường xuyên trong cả nước.
Đã được rà soát, quy hoạch và phát huy vai trò quan trọng trong việc xây dựng xã hội học tập.
Đặc biệt, năm học 2019-2020, khối giáo dục thường xuyên đã cùng toàn ngành giáo dục và đào tạo.
Vượt qua khó khăn, hoàn thành mục tiêu năm học trước tác động của dịch bệnh covid mười chín.
Trong năm học 2020-2021, cần đẩy mạnh các hoạt động để nâng cao nhận thức về vai trò của giáo dục thường xuyên.
Tập trung tăng cường nề nếp, kỷ cương, chú trọng nâng cao chất lượng giáo dục.
Và đa dạng hóa các phương pháp dạy học, kiểm tra đánh giá.
Cùng với đó đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, đổi mới nội dung dạy và học.
Trong các cơ sở giáo dục thường xuyên và triển khai thực hiện hiệu quả.
Việc xây dựng xã hội học tập giai đoạn 2021-2030.